Khoảng hơn 1.000 tấn than cám của các đối tượng vi phạm vận chuyển trên vùng biển giáp ranh giữa Hải Phòng, Quảng Ninh.
Bị lực lượng chức năng cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam bắt giữ.
Vào lúc 12 h ngày 19 tháng 12 năm 2016, tổ công tác cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Phát hiện một tàu vận tải số hiệu Hải Đăng 09 ND 2892 có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra, trên tàu có 6 thuyền viên do ông Đỗ Văn Thủy sinh năm 1978, cư trú tại xã Đại Đồng, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng.
Trên tàu đang vận chuyển khoảng hơn 1.000 tấn than cám, nhưng thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng trên.
Lực lượng chức năng của cụm trinh sát số 1 đã đưa tàu về Bến Gót, Hải Phòng để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.